Thưa quý vị, dịp Tết Nguyên đán luôn là thời điểm quyết liệt nhất của công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Các đối tượng ngày càng tìm nhiều phương cách tinh vi liều lĩnh để sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Đòi hỏi lực lượng chức năng phải phối hợp chặt chẽ, tăng cường nắm bắt, kiểm tra, kiểm soát, xử lý để góp phần giúp nhân dân ăn Tết an toàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Thời gian gần đây, hàng loạt mặt hàng cấm, hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc đã được đưa về thị trường Quảng Ngãi.
Điển hình như vụ bắt 46 thùng mỹ phẩm không rõ nguồn gốc tại cửa hàng mỹ phẩm Bích Vân ở thành phố Quảng Ngãi cho thấy.
Hàng ngày, không ít người dân đang sử dụng hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc nhưng không hề hay biết. Của công ty nó xuất về cho nhà phân phối, nhà phân phối giao lại cho em. Nhân viên đi bán thì chào em mà em mua thôi chứ em.
Mặc dù đã được lực lượng chức năng kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Nhưng càng gần Tết Nguyên đán, tình trạng buôn bán vận chuyển hàng lậu hàng giả vẫn tiếp tục gia tăng.
Do nhu cầu tiêu thụ hàng hóa của người dân tăng cao dịp cuối năm.
Và vì lợi nhuận, các đối tượng buôn bán vận chuyển sẵn sàng tìm cách xé lẻ hàng, trà trộn hàng, giấu trong gầm ô tô, xe khách, vận chuyển trong đêm, thuê người dẫn đường thám thính tình hình.
các đối tượng vận chuyển sẵn sàng tìm cách xé lẻ hàng trà trộn hàng

Vì lợi nhuận lớn, các đối tượng buôn hàng lậu hàng giả vẫn đang tìm mọi cách đưa hàng lậu hàng giả vào thị trường.
Phá hoại hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Gây tổn hại về tài chính, sức khỏe của người tiêu dùng.
Để ngăn chặn tình trạng này, không chỉ có sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Mà hơn lúc nào hết, mỗi người dân cần chủ động nâng cao ý thức.
Phối hợp chặt chẽ với các ban ngành liên quan trong công tác phát hiện tố giác.
Các hành vi vi phạm thì tình trạng buôn lậu, vận chuyển, mua bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng mới có thể kiểm soát được.